Mở đầu là thông tin mới nhất về vụ tài xế già cháy má phanh ở Phú Thọ.
Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Thọ vừa có báo cáo gửi Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn huyện Tân Sơn.
Khiến 3 người tử vong và 10 người bị thương.
Đại diện Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Thọ cho biết, nguyên nhân sơ bộ được xác định là do lái xe không thuộc đường.
Ra phanh liên tục làm má phanh bị cháy hết, mất khả năng hãm, xe lao xuống vực.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã trích xuất dữ liệu trong hệ thống giám sát hành trình về xe khách gặp nạn.
Cụ thể, tốc độ vào lúc 22 h 32 phút 20 giây ngày 15 tháng 7 là 63 km một giờ.
Trước đó 5 giây, xe chạy với tốc độ 74 km một giờ tại xã Xuân Sơn, huyện Tân Sơn.
Trước đó vào lúc 22 h 30 phút ngày 15 tháng 7, tại đoạn đường liên xã thuộc xã Xuân Sơn, huyện Tân Sơn.
xảy ra vụ tai nạn giao thông
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, xe ô tô khách mang biển số 29F 01354 nhãn hiệu Thaco.
Loại 29 chỗ ngồi chở khách du lịch tham quan vườn quốc gia Xuân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Lưu thông theo hướng từ xóm Dù đi xóm Lấp, khi xuống dốc đã bị lật về ta luy âm bên trái theo hướng đi.
Trên xe có 28 người, vụ tai nạn khiến 3 người tử vong là lái xe cùng với hai hành khách.
10 người khác bị thương phải nhập viện.
Các nạn nhân tử vong đã được thân nhân tiếp nhận và đưa về gia đình để làm tang lễ.